Trước thực trạng này, việc đầu tư phục hồi, bảo vệ và phát triển rừng ngập mặn phòng hộ ven sông, gây bồi tạo bãi trồng rừng phòng hộ cửa sông ven biển tỉnh Cà Mau là việc làm rất cần thiết và cấp bách nhằm bảo tồn và phát triển những giá trị đặc thù của hệ sinh thái rừng ngập mặn, chống sạt lở đất ven sông, cửa sông ven biển, ứng phó với biến đổi khí hậu gây ra, bảo vệ sản xuất và đời sống của người dân.
Từ thực tế trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét tổng hợp trình Thủ tướng Chính phủ chấp thuận dự án trồng rừng phòng hộ ven sông, gây bồi tạo bãi trồng rừng cửa sông ven biển của tỉnh Cà Mau được đầu tư thực hiện trong giai đoạn từ 2016 tới 2020 với tổng mức đầu tư khoảng 250 tỷ đồng.
Cùng với đó, Mỹ Bằng sẽ tiếp tục phát huy vai trò Ủy ban Mặt trận Tổ quốc cùng với các đoàn thể chính trị xã hội tuyên truyền người dân thực hiện chuyển đổi cơ cấu nông nghiệp theo hướng lấy cây chè là mũi nhọn trong phát triển kinh tế hộ gia đình.
Tuyên truyền người dân chú trọng giữ gìn phát huy các di tích lịch sử, bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc, đặc biệt là các phong tục tập quán của đồng bào các dân tộc thiểu số trên địa bàn xã. Thưa quý vị, theo quy luật thì dịch tai xanh ở lợn thường diễn ra vào thời điểm nắng nóng từ tháng 3, tháng 4 hoặc tháng
Chỉ còn hơn một tuần nữa, anh Nguyễn Văn Hoạt ở xóm Sơn Thành, xã Hùng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An sẽ xuất chuồng gần 30 con lợn thịt.
Tuy nhiên, dịch tai xanh đã khiến anh bị thiệt hại nặng nề. Sự chủ quan trong việc lấy con giống tại tỉnh khác chưa qua kiểm dịch.
Rồi lại tự ý điều trị tại nhà khi lợn có biểu hiện bị ốm, khiến vợ chồng anh phải trả cái giá khá đắt, gần 120 triệu đồng của gia đình tiêu tan trong chốc lát. Lại bệnh thì cũng là đi lấy thuốc thì lấy về tiêm rồi, chứ còn lại nói chung theo một quy trình như ở trong các cái trang trại lớn thì mình không làm được. Gia đình đã đổ vốn vào đấy cũng rất là nhiều, cho nên là tiêu hủy.
Trong khi đó, hai ổ dịch tại xã Văn Thành và Bảo Thành được xác định là do chuồng trại chăn nuôi không được đầu tư đúng mức để đảm bảo điều kiện vệ sinh thú y.
Môi trường chăn nuôi ô nhiễm nặng, mật độ nuôi lại cao làm giảm sức đề kháng cho đàn lợn.
Đàn lợn ở đây lại chưa hề được tiêm phòng vaccine tai xanh. Hóa chất thì mọi bữa được có phân trong tháng hành động còn không được phân nữa. Còn cơ thuốc thì nhân dân là cùng xuống trạm thú y thì cũng đầy đủ, nhưng mà đối với.

Hiện, tỷ lệ tiêm phòng các loại vaccine nằm trong danh sách bệnh đỏ như dịch tả, tụ huyết trùng lợn ở các địa phương rất thấp.
Chỉ đạt khoảng 30% nên không tạo được miễn dịch chủ động trên đàn lợn.
Ngay tại huyện Yên Thành, vùng đang có ổ dịch chưa qua 21 ngày, mới chỉ có 40% trong tổng số 1 triệu con lợn của huyện được tiêm phòng.
Theo nghiên cứu của Cục Thú y, tỷ lệ lưu hành virus tai xanh trên đàn lợn khỏe mang chùm là khá cao với 11%.
Kết hợp thời tiết bất lợi như hiện nay sẽ làm giảm sức đề kháng ở đàn vật nuôi.
Tiến hành tổ chức tiêm phòng.
Bảo vệ vùng dịch, tiêm phòng vùng dịch cũng như là các cái vùng dịch uy hiếp, vùng đệm và vùng có nguy cơ cao.
Tăng cường công tác tức là kiểm soát cái việc vận chuyển, giết mổ, buôn bán lợn và sản phẩm từ lợn từ vùng dịch cũng như là ngoài vùng dịch.
Chi cục Thú y đã cấp 10.000 liều vaccine tai xanh, gần 380 lít hóa chất để tiêm phòng vây ổ dịch và phun khử trùng tiêu độc vùng dịch.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Công tác kiểm soát, khống chế dịch bệnh phải được thực hiện triệt để, đảm bảo an toàn cho thị trường thực phẩm từ lợn cho Tết Nguyên đán sắp đến.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế, Sở Y tế tỉnh Quảng Bình đã tiến hành lấy mẫu hải sản tại các kho đông lạnh gửi đi kiểm nghiệm tại Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia.
Qua kiểm nghiệm các mẫu hải sản tại các kho lạnh tỉnh Quảng Bình, Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia đã phát hiện hơn 606 tấn hải sản có hàm lượng cadimi vượt ngưỡng cho phép cần được tiêu hủy.
Trước đó vào ngày 12 và ngày 13 tháng 10, Liên ngành Y tế Nông nghiệp và Công thương tỉnh Quảng Bình thực hiện lấy mẫu hải sản tại các kho lạnh trên địa bàn tỉnh để gửi cho Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia để kiểm nghiệm.
Tổng số mẫu được gửi đi là 130 mẫu hải sản các loại.
Kết quả kiểm nghiệm cho thấy có 30 trên 130 mẫu không đạt chất lượng do hàm lượng cadimi, tức là kim loại nặng, vượt ngưỡng, tương ứng với hơn 606 tấn trong tổng số hơn 3.200 tấn hải sản còn tồn đọng tại các kho đông lạnh tỉnh Quảng Bình.
Các hải sản đông lạnh có hàm lượng cadimi vượt ngưỡng gồm nhiều loại như ghẹ xanh, ghẹ sao, cá ngừ trơn, ngư bong, cá bống suôn, mực chan chu và một số loại cá nục.
Hiện tại Sở Y tế tỉnh Quảng Bình đã có văn bản gửi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có phương án xử lý số hải sản bị nhiễm.
Trong quá trình tuần tra trên tỉnh lộ 675 đoạn qua thôn Rờ Cơi, xã Rờ Cơi, huyện Sa Thầy, các ngành chức năng của tỉnh Kon Tum đã tiến hành kiểm tra xe ô tô chở khách mang biển kiểm soát 82B 00356 và phát hiện trên xe khách nhiều cá thể động vật hoang dã còn sống.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có 11 cá thể động vật hoang dã còn sống.
Gồm một cá thể heo rừng, một cá thể rùa dứa, hai cá thể kỳ tôm.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Nguyễn Văn Toán, sinh năm 1990, không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số động vật hoang dã nói trên.
Bước đầu, tài xế khai nhận mua số động vật hoang dã nói trên của một số người dân địa phương về để nhậu với bạn bè.
Tổ liên ngành đã lập biên bản vi phạm hành chính và đưa 11 cá thể động vật hoang dã về hạt kiểm lâm Sa Thầy tạm nuôi giữ trước khi trả về tự nhiên.
Được biết, từ đầu năm 2000.
Đến nay, đây là lần thứ ba đội kiểm tra liên ngành bắt được các vụ mua bán vận chuyển động vật hoang dã còn sống.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Mỹ khởi động tiến trình chuyển giao quyền lực.
Nga bác bỏ đề xuất của Liên Hợp Quốc về kéo dài lệnh ngừng bắn tại Aleppo.
Tỷ phú Donald Trump đã trở lại thủ đô Washington.
Đến Nhà Trắng để bàn thảo về việc chuyển giao quyền lực.
Theo đó, cuộc gặp với Tổng thống Barack Obama tuy chưa giải quyết hết những bất đồng.
Nhưng cũng diễn ra suôn sẻ về các vấn đề liên quan tới chuyển giao quyền lực.
Tổng thống Mỹ đắc cử Donald Trump có cuộc trao đổi tích cực và dài hơn dự kiến với Tổng thống.
Barack Obama tại Nhà Trắng, tập trung về việc chuyển giao quyền lực. Hai bên đã thảo luận.
Nhiều vấn đề và được cho là chưa giải quyết hết các bất đồng, nhưng cuộc gặp cũng không diễn ra căng thẳng.
Chúng tôi đã thảo luận nhiều vấn đề, trong đó có cơ cấu Nhà Trắng, chính sách đối nội.
Đối ngoại, ưu tiên hàng đầu của tôi trong 2 tháng tới là tạo điều kiện chuyển giao để đảm.
Bảo Tổng thống đắc cử sẽ thành công. Tôi tin rằng điều quan trọng đối với tất cả chúng ta.
Bất kể là đảng nào hay các lựa chọn chính trị, đó là đoàn kết hợp tác với nhau trong việc đối phó.
Với các thử thách mà chúng ta đang phải đối mặt. Chúng tôi sẽ làm mọi việc để có thể giúp Tân.
Tổng thống thành công vì thành công của tân tổng thống sẽ là thành công của đất nước.
Tổng thống đắc cử Donald Trump cảm ơn Tổng thống Obama về cuộc gặp và cho rằng mặc dù theo.
Kế hoạch, cuộc gặp diễn ra trong vòng 10 phút nhưng kéo dài hơn một tiếng rưỡi trên thực tế.
Chúng tôi đã thảo luận nhiều tình huống bao gồm cả thuận lợi và khó khăn. Tôi mong được hợp tác.
Với Tổng thống Obama và nhận được tư vấn của ông. Cuộc gặp là một vinh dự đối với tôi.
Và tôi mong rằng sẽ được hợp tác với Tổng thống Obama nhiều lần nữa trong tương lai.
Sau cuộc làm việc tại Nhà Trắng, ông Donald Trump đã có chuyến thăm Quốc hội Mỹ và tuyên bố.
Dịch vụ chăm sóc y tế, an ninh biên giới và việc làm sẽ là ba ưu tiên chính sách hàng đầu khi ông.
Nhậm chức người đứng đầu Nhà Trắng vào tháng 1 năm 2017. Tổng thống vừa đắc cử Donald Trump đang.
Tạo nên một lực đẩy lớn cho thị trường tài chính toàn cầu với thị trường chứng khoán và giá kim.
Loại các tăng mạnh do nhà đầu tư lạc quan với các kế hoạch kích thích tài khóa sẽ thúc.
sản phẩm xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội

Lên mức cao kỷ lục 2.167,48 điểm, Dow Jones tăng 218,19 điểm. Ngược lại, nhiều cổ phiếu công nghệ.
Như Apple và Microsoft giảm điểm, khiến chỉ số Nasdaq đi xuống. Các cổ phiếu ngân hàng và y tế tăng mạnh.
Sẽ được hưởng lợi từ chính sách của Donald Trump. Nhóm công nghiệp cũng tăng điểm tốt nhờ kế hoạch.
Tăng đầu tư cơ sở hạ tầng. Các nhà đầu tư đặt cược rằng chính sách của Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Sẽ tập trung về giảm thuế, nới lỏng chính sách quản lý doanh nghiệp và tăng mạnh chi tiêu để hỗ trợ.
Nền kinh tế lớn nhất thế giới. Trong khi đó, Chủ tịch Fed St. Louis James Bullard nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của việc Ngân hàng Thế giới phải độc lập và không bị tác động bởi những ảnh hưởng từ chính trường.
Liên quan tới vấn đề người di cư, thành phố Paris của Pháp vừa cho mở cửa một khu lán trại tạm cư.
Đầu tiên dành cho những người nhập cư trái phép và người tị nạn ở nước ngoài. Tuy nhiên.
Đây không đồng nghĩa với việc những người nhập cư được định cư chính thức tại Pháp.
Khu trại tạm cư này có thể tiếp nhận 400 người và sẽ được mở rộng để đón tới 600 người với đầy đủ.
Tiện nghi tối thiểu, chỗ ngủ, bếp ăn tập thể, khu vệ sinh tiêu chuẩn và nước nóng.
Người nhập cư bất hợp pháp được mời tới đây trình diện.
Và cư ngụ tạm thời trong khi chờ phân loại, sau đó được chuyển sang các trại khác dành riêng.
Cho từng nhóm đối tượng. Vào được trại này không có nghĩa là được định cư tại Pháp, vì đây chỉ là.
Nơi cư ngụ tạm thời của người di cư khi đơn xin tị nạn của họ đang trong quá trình xem xét.
Khu trại tạm cư này là nỗ lực của chính quyền thành phố Paris trong việc gom những người nhập.
Cư bất hợp pháp về một địa điểm có tiện nghi tối thiểu nhằm cứu vãn cảnh quan thành phố.
Đến với tình hình chiến sự tại Syria, trước đề nghị của Liên Hợp Quốc về kéo dài lệnh ngừng.
Bắn tại thành phố Aleppo của Syria. Bộ Quốc phòng Nga đã bác bỏ đề nghị này và cho rằng lệnh ngừng.
Bắn để hỗ trợ người dân, chứ không phải để phe khủng bố có cơ hội khôi phục lại khả năng chiến đấu.
Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga, tướng Igor Konashenkov cho biết, bộ này đã nhận được thư của.
Liên Hợp Quốc từ hôm 7 tháng 11 và đây không phải là đề nghị lần đầu tiên. Theo ông Konashenkov,
Lệnh ngừng bắn nhân đạo là biện pháp cần thiết, song kéo dài lệnh mà không phải để trợ giúp người.
Dân, trong khi những kẻ khủng bố có thể củng cố lại khả năng chiến đấu của chúng là việc phản tác dụng.
Ông Konashenkov cũng cho biết thêm, dù có lệnh ngừng bắn hay không, trong vài tháng qua,
Trung tâm hòa giải do Nga điều phối cũng đã chuyển đến Aleppo hơn 100 tấn hàng nhân đạo.
Đồng thời các thông tin về thời gian áp dụng lệnh ngừng bắn, các hành lang sơ tán, số lượng xe buýt.
Xe cấp cứu, điểm cung cấp thực phẩm, các biện pháp an ninh đều được thông báo kịp thời đến đại diện của Liên Hợp Quốc.
Hãng bảo mật và an ninh mạng Kaspersky tại Nga vừa xác nhận xảy ra một vụ tấn công mạng quy mô lớn.
Nhằm vào trang web điện tử của ngành ngân hàng Nga, khiến ít nhất 5 ngân hàng lớn của nước này bị ảnh hưởng.
Theo Kaspersky, vụ tấn công bắt đầu vào lúc 13 giờ giờ GMT ngày 8 tháng 11 và mục tiêu là các trang web điện tử.
Của ít nhất 5 ngân hàng nổi tiếng nằm trong số 10 ngân hàng hàng đầu ở Nga. Cho đến ngày 10 tháng.
Các vụ tấn công DDoS từ chối dịch vụ phân.
Tán vẫn tiếp tục và hầu hết các cuộc tấn công kéo dài 1 giờ, lâu nhất là 12 giờ.
Khiến các trang mạng của các ngân hàng này rơi vào tình trạng quá tải không thể truy cập.
Kaspersky cho biết các vụ tấn công này ghi nhận tới 660.000 lệnh yêu cầu mỗi giây được gửi đi từ.
Một hệ thống mạng của 24.000 thiết bị tấn công đặt ở 30 nước trên thế giới. Hơn một nửa những thiết.
Bị có nguồn gốc ở Mỹ, Ấn Độ, Đài Loan, Trung Quốc và Israel. Ngân hàng Trung ương Nga cũng xác nhận.
Thông tin về các cuộc tấn công nói trên, song khẳng định các cuộc tấn công này không.
Làm gián đoạn việc tiếp cận các dịch vụ ngân hàng. Thưa quý vị, ngày mua sắm độc thân là dịp.
Khuyến mãi lớn nhất trong năm của các hãng bán lẻ trực tuyến tại Trung Quốc, doanh thu của ngày mua.
Sắm này thậm chí còn lớn hơn cả Black Friday tại Mỹ. Năm nay, Alibaba tiếp tục thành công hơn cả.
Mong đợi khi sau 7 phút đầu tiên mở cửa đã thu về 10 tỷ nhân dân tệ, tương đương với 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Đây là kỷ lục bán hàng trực tuyến chưa từng có trước đây. Alibaba tiếp tục khẳng định mình.
Là gã khổng lồ bán lẻ trực tuyến khi chỉ sau một giờ đồng hồ, doanh thu bán hàng của Alibaba đã.
Chạm mốc kỷ lục là 5 tỷ đô la. Ngày độc thân năm ngoái, Alibaba đã phải mất tới 90 phút để thu.
Về số tiền này và tổng doanh thu trong ngày độc thân là 14,3 tỷ đô la. Như thường lệ, phần lớn.
Sản phẩm được mua trong ngày độc thân là thiết bị di động, chiếm tới 84,3%. Alibaba dự đoán kết.
Thúc ngày mua sắm độc thân năm nay có thể đạt doanh thu 20 tỷ đô la. Alibaba cũng tổ chức một.
Buổi tiệc quảng cáo rất hoành tráng với sự xuất hiện của nhiều ngôi sao nổi tiếng như David Beckham và Kobe.
Bryant với sự trình diễn của ban nhạc One Republic để khai mạc cho ngày mua sắm độc thân.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các.
Bạn đã quan tâm theo dõi. Xin thân ái chào tạm biệt.